Của Bộ Công an về việc triển khai thi hành luật. Tham luận tại hội nghị, các đại biểu, đặc biệt là đại diện Ủy ban Tư pháp của Quốc hội, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, đánh giá cao Bộ Công an là cơ quan soạn thảo dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Tố tụng hình sự đã sớm hoàn thành dự án, đồng thời đã nhanh chóng tổ chức triển khai luật chỉ sau đúng 7 ngày Quốc hội bỏ phiếu thông qua luật vào ngày 12 tháng 11 vừa qua. Phát biểu kết luận tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao ý nghĩa của việc tổ chức hội nghị này.
Với sự tham dự của hơn 11.000 người từ công an trung ương đến tận công an cấp xã, sự tham gia của lãnh đạo tỉnh ủy, ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố cũng như kiểm sát viên tới cấp huyện trong hệ thống Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Bộ trưởng nhấn mạnh việc sửa đổi bổ sung luật, sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Tố tụng hình sự là hết sức quan trọng, giải quyết một vấn đề lớn đối với tổ chức và hoạt động của lực lượng công an nhân dân, nâng cao năng lực thực thi nhiệm vụ, đặc biệt là năng lực của lực lượng công an xã đã được chính quy.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tất cả công an các đơn vị địa phương, đặc biệt là công an tỉnh cần tổ chức tập huấn đầy đủ kịp thời cho lực lượng công an xã, sau một tháng triển khai có đánh giá sơ bộ, đồng thời cũng coi việc tập huấn là nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài.
Bộ trưởng khẳng định việc bố trí công an chính quy về công tác tại xã là một chủ trương lớn đã được Bộ Công an quyết liệt triển khai, hiệu quả mang lại là rất lớn, được nhân dân đánh giá tin tưởng, nhất là trong việc phòng chống dịch COVID-19 vừa qua.
Qua triển khai, đã có hơn 50.000 cán bộ công an chính quy về công tác tại các xã, đặc biệt có 400 cán bộ công an ở các đơn vị trực thuộc bộ xung phong về công tác tại các xã biên giới. Yêu cầu lãnh đạo công an các tỉnh phải quan tâm, động viên, kiểm tra công tác, đôn đốc nhiệm vụ cũng như đầu tư về cơ sở vật chất, cải thiện điều kiện làm việc và sinh hoạt thuận lợi nhất cho lực lượng công an xã.
Bên cạnh việc triển khai quán triệt luật sâu rộng tới công an xã, các đơn vị chức năng cũng cần tổ chức triển khai các nội dung quan trọng khác của luật.
Hôm nay tại Trường Đại học An ninh Nhân dân đã diễn ra lễ khai giảng ra quân huấn luyện đơn vị dự bị chiến đấu năm học 2021-2022, trao bằng tiến sĩ và kỷ niệm 39 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam. Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Tổng kết thi đua năm học 2020-2021, Trường Đại học An ninh Nhân dân vinh dự được nhận cờ thi đua của Bộ Công an.
11 đơn vị đạt danh hiệu đơn vị quyết thắng, trường vinh dự được nhận 5 bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an và Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố và hơn 1.000 lượt tập thể cá nhân được các cấp khen thưởng.
Tại buổi lễ có 6 đồng chí được công nhận học vị và cấp bằng tiến sĩ. Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương và chúc mừng những thành tích mà ban giám hiệu, giáo viên, học viên trường Đại học An ninh Nhân dân đã đạt được trong năm học qua.
Đồng thời, Thứ trưởng yêu cầu nhà trường cần tiếp tục chú trọng thực hiện tốt những mặt công tác trọng tâm.
Cần tổ chức thực hiện nghiêm túc chỉ thị 09 của Bộ trưởng Bộ Công an về thực hiện nhiệm vụ năm học 2021-2022 thích ứng với đại dịch COVID-19, tiếp tục đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống, phát huy tinh thần đoàn kết, nỗ lực cố gắng, cống hiến trí tuệ, sức lực để xây dựng trường Đại học An ninh Nhân dân ngày càng phát triển.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đánh trống khai giảng và phát lệnh ra quân huấn luyện.
Đơn vị dự bị chiến đấu năm học 2021 2022 tại.
Trường Đại học An ninh Nhân dân. Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an, chủ trì hội nghị giao ban theo hình thức trực tiếp và trực tuyến với giám đốc các bệnh viện 198, 199, 30 tháng 4, Y học cổ truyền, Cục trưởng Cục Y tế và lãnh đạo các đơn vị liên quan nhằm rà soát, đánh giá kết quả và đề ra phương hướng trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về chương trình làm việc của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an với công an các đơn vị địa phương về công tác phòng chống dịch COVID-19, Ban chỉ đạo đã thành lập 5 đoàn công tác làm việc với 18 công an đơn vị địa phương tại ba miền Bắc, Trung, Nam về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kết quả kiểm tra, công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ Công an, các hướng dẫn của Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, nhiều địa phương vẫn gặp không ít khó khăn về phương tiện, trang thiết bị, vật tư y tế cũng như năng lực trong thực hiện nhiệm vụ.
Kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu hệ thống y tế hậu cần Công an Nhân dân tiếp tục chủ động trong việc thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó nhấn mạnh việc triển khai theo tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả công tác phòng chống dịch trong công an nhân dân.
Công an các đơn vị địa phương chủ động thực hiện phương châm 4 tại chỗ, phối hợp và tranh thủ hỗ trợ từ y tế địa phương, chủ động linh hoạt trong việc tạo nguồn nhân lực mới, đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Chủ động tổ chức xét nghiệm điều trị F không biểu hiện và cách ly tại chỗ.
Các bệnh viện tuyến đầu đẩy nhanh công tác điều trị bệnh nhân COVID-19 khi có quyết định.
Xác định công an là lực lượng tuyến đầu chống dịch thì y tế hậu cần là tuyến đầu của tuyến đầu, tổ chức tập huấn nhanh và đầy đủ cho y tế cơ sở công tác phòng chống dịch.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng yêu cầu các đơn vị định hướng kinh phí, kế hoạch, danh mục mua sắm trang thiết bị phòng chống dịch, đáp ứng yêu cầu cấp bách, linh hoạt, kịp thời và hợp lý.
Yêu cầu có các giải pháp hoàn thiện, nâng cao hiệu quả, đáp ứng yêu cầu đối với hệ thống thông tin trực tuyến, kết nối đa điểm từ trung ương tới các đầu mối trong toàn hệ thống y tế công an nhân dân, đặc biệt phục vụ công tác hỗ trợ tuyến dưới.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm truyền thống, đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3, khai giảng năm học mới 2021-2022 và kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong 45 năm qua, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đào tạo nguồn nhân lực cho lực lượng công an nhân dân.
trường đại học phòng cháy chữa cháy đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đào tạo nguồn nhân lực cho lực lượng công an nhân dân
trong bốn mươi năm năm qua trường đại học phòng cháy chữa cháy đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đào tạo nguồn nhân lực cho lực lượng công an nhân dân
trường đại học phòng cháy chữa cháy đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đào tạo nguồn nhân lực cho lực lượng công an nhân dân
trường đại học phòng cháy chữa cháy đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đào tạo nguồn nhân lực của đất nước
trường đại học phòng cháy chữa cháy đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an nhân dân
trường đại học phòng cháy chữa cháy đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đào tạo nguồn nhân lực của đất nước

trường đại học phòng cháy chữa cháy đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự phát triển kinh tế xã hội của đất nước